Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, Hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc Á Âu đã bế mạc.
Tại hội nghị, các bộ trưởng và đại diện các nước tham dự hội nghị kêu gọi hợp tác hơn nữa.
Nhằm phát triển cơ sở hạ tầng chủ chốt, tạo thuận lợi hóa thương mại và thúc đẩy hợp tác khu vực.
Trong 3 ngày diễn ra hội nghị, hơn 150 đại biểu quốc tế từ gần 40 nước, 25 tổ chức quốc tế.
Cùng hơn 50 đại biểu trong nước đã thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm trong việc thúc đẩy thuận lợi hóa thương mại.
Ở các nước không có biển và trung chuyển, góp phần quan trọng giúp các nước thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Hội nghị đã hoan nghênh việc hiệp định tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới có hiệu lực.
Mang lại lợi ích tiềm năng to lớn cho các nước đang phát triển không có biển trong việc giảm chi phí thương mại.
Và tăng cường hợp tác với các nước trung chuyển láng giềng.
Hội nghị là cơ hội hiếm có để tăng cường đối thoại và hợp tác về các vấn đề trung chuyển.
Tạo thuận lợi thương mại và hợp tác khu vực, những vấn đề quan trọng đối với phát triển bền vững của các nước không có biển.
Và trung chuyển trong khuôn khổ chương trình nghị sự 2030.
Chung tay hành động và quan hệ đối tác toàn cầu có thể giúp các nước không có biển trở thành các nước kết nối với đất liền.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự cũng đưa ra các khuyến nghị, nhấn mạnh sự cần thiết lồng ghép chương trình hành động viên.
Và chương trình nghị sự 2030 vào các kế hoạch chiến lược và ngân sách quốc gia.
Hội nghị khẳng định tầm quan trọng của việc hợp tác giữa các nước đang phát triển không có biển và các nước trung chuyển.
Trong việc thiết lập hệ thống vận tải trung chuyển và cơ sở hạ tầng chất lượng, hiệu quả, đáng tin cậy và an toàn.
Các đại biểu kêu gọi sự hỗ trợ hơn nữa của cộng đồng quốc tế cho các sáng kiến hợp tác song phương và khu vực.
Của các nước đang phát triển không có biển và các nước trung chuyển.
Các khuyến nghị của hội nghị sẽ giúp các nước đang phát triển không có biển đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Và sẽ được trình lên Hội nghị Bộ trưởng Thương mại của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Được tổ chức ở Việt Nam vào cuối năm nay.